Nhằm mục tiêu chung sống an toàn thích ứng với đại dịch sau khi đã hoàn tất các chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân từ 12 tuổi trở lên.
Tp hcm đang ráo riết triển khai công tác tiêm chủng cho nhóm đối tượng trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Đến nay, mọi công tác chuẩn bị đã gần như hoàn tất và chỉ cần Bộ Y tế phát lệnh.
Tp Hcm sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ em trên địa bàn.
Theo Sở Y tế tp hcm, với chiến dịch tiêm chủng lần này.
Tất cả trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi sinh sống học tập tại tp hcm sẽ đều được tiêm.
Dự kiến toàn thành phố có 970.000 trẻ, trong đó số trẻ đang theo học tại các cơ sở giáo dục là 950.000 trẻ.
Số trẻ ngoài trường là 20 em.
Vaccine để tiêm chủng cho đối tượng này là vaccine Pfizer đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Tp hcm sẽ triển khai tiêm chủng theo nguyên tắc trẻ lớn tiêm trước, trẻ nhỏ tiêm sau.
Dự kiến mũi 1 tiêm trong 10 ngày và khi đủ thời gian.
Sẽ triển khai tiêm ngay.
Mũi 2.